Bộ Thương mại Hoa Kỳ DOC đã công bố kết quả cuối cùng của đợt xem xét hành chính lần thứ 14.
Đối với các lô hàng cá tra Việt Nam xuất khẩu vào Mỹ trong giai đoạn từ ngày 1 tháng 8 năm 2000.
Đến ngày 31 tháng 7 năm 2017. Điều đáng nói, mức thuế cuối cùng lại tăng cao nhiều lần so với kết quả sơ bộ.
Cùng với Trung Quốc, Nhật Bản, EU, Mỹ là một trong những thị trường đứng đầu nhập khẩu cá tra từ Việt Nam.
Do đó, mức thuế chống bán phá giá lần này tăng cao sẽ tác động không nhỏ tới thị trường cá tra nước ta.
Đặc biệt khi cánh cửa để sản phẩm cá tra Việt Nam vào Mỹ hẹp hơn.
Bất lợi nhất là với công ty cổ phần thủy sản Hùng Vương khi bị Bộ Thương mại Hoa Kỳ tăng mức thuế suất.
Lên đến 3,87 đô la Mỹ một kg so với kết quả sơ bộ là 0 đô la Mỹ một kg.
Ngoài ra, mức thuế suất toàn quốc cũng khá cao, đến 2,39 đô la Mỹ một kg.
Các doanh nghiệp cho biết với mức thuế này sẽ rất khó cho sản phẩm cá tra nước ta vào Mỹ.
Tính đến hết tháng 3 năm 2019, xuất khẩu cá tra Việt Nam sang Mỹ đạt gần 72 triệu đô la Mỹ.
Giảm 5% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trước khó khăn này, nhiều khả năng xuất khẩu cá tra Việt Nam sẽ dịch chuyển mạnh sang các thị trường còn lại.
Như Trung Quốc, EU hay khu vực Đông Nam Á trong thời gian tới.